Chuyển sang thông tin tại tỉnh Đồng Nai, trong chiều nay 17 tháng 8, Thiếu tướng Lê Hồng Nam.
Giám đốc Công an tp Hcm đã đến trao tặng 3 máy trợ thở, 1.000 bộ đồ bảo hộ y tế.
Và 5.000 khẩu trang y tế cho công an tỉnh Đồng Nai để phục vụ công tác điều trị.
Và phòng chống dịch bệnh Covid-19 cho người dân và cán bộ chiến sĩ lực lượng tuyến đầu.
Làm nhiệm vụ phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Những món quà thiết thực này chứa đựng tình cảm, sự sẻ chia của cán bộ chiến sĩ.
Công an tp hcm gửi đến Đảng ủy, ban giám đốc và tập thể cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh Đồng Nai trong bối cảnh dịch bệnh Covid 19 trên địa bàn tỉnh.
Đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Thay mặt Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh, đồng chí Thiếu tướng Vũ Hồng Văn.
Giám đốc Công an tỉnh cảm ơn những phần quà ý nghĩa mà Công an Tp Hcm vừa trao tặng.
Đã động viên và tiếp thêm sức mạnh để địa phương có thêm nguồn lực trong cuộc chiến.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín, đồng thời bàn giao ba máy thở cho Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai sử dụng.
Để điều trị cho người dân và cán bộ chiến sĩ, lực lượng tuyến đầu làm nhiệm vụ phòng chống dịch bị nhiễm covid mười chín.